Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng cùng với 18 gói ma túy ketamin, 134 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ 40 phút ngày 25 tháng 9 tại khu vực trước cửa số nhà 006 đường Hợp Thành, tổ 19, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang đối tượng Phùng Ổng Lều, sinh năm 19.
Trú tại xã Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 50 viên nén ma túy được cất giấu ngụy trang tinh vi dưới đáy thùng xốp đựng hoa quả.
Mở rộng vụ án đến hồi 10 giờ 10 phút cùng ngày, tại khu vực trước cửa nhà số 796 đường Trần Phú, tổ 2, phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, tổ công tác đã
Quả tang đối tượng Nông Thị Điện sinh năm 1971, hiện trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 84 viên nén ma túy, 18 túi ma túy ketamin màu trắng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đã triệu tập 6 đối tượng có liên quan, đồng thời điều tra xử.